Từ đầu năm tới nay, trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã xảy ra 5 vụ cháy, làm thiệt hại hơn 3 hectare rừng.
Hiện tại địa phương này đang bước vào cao điểm mùa khô.
Thì hầu hết diện tích rừng trên địa bàn tỉnh đang ở mức cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Với diện tích hơn 40 hectare, rừng phòng hộ Bù Đăng nằm trên thượng nguồn sông Đồng Nai.
Phân bổ rộng khắp trên địa bàn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Với đặc điểm rừng nhiều lỗ ô, thảm thực vật dày lại nằm sen kẽ với các dự án chuyển đổi rừng nghèo kiệt.
Vườn rẫy của người dân nên luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng. Chúng tôi lập chuyên án và thay phiên nhau trực ngày đêm trong rừng để và phối hợp với dân quân xã cũng như là kiểm lâm địa bàn cũng như là ban quản lý của rừng phòng hộ Nam Cát Tiên của tỉnh Đắk Nông cũng như là các hộ cộng đồng là chia luân phiên nhau trực gác trong rừng và.
Tuyên truyền cho người dân ra vào rừng không dùng lửa trong rừng.
Để chủ động phòng chống nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Các lực lượng đã chủ động gom các thực bì gần đường đi để đốt chủ động nhằm tạo đường băng cản lửa.
Ngoài ra, Ban quản lý rừng phòng hộ Bù Đăng đã chủ động chôn hàng chục bồn nước chìm trong rừng.
Mỗi bồn nước có mức chứa từ 700 đến 1.000 mét khối.
Đây là nguồn nước dự trữ để phục vụ chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng có những biện pháp xử lý đối với các đối tượng hủy hoại rừng. Để mà là chấn chỉnh và xử lý nghiêm các cái đối tượng có hành vi hủy hoại rừng thì là ban quản lý rừng Hồ Đăng cũng.
Văn bản gửi Ủy ban nhân huyện xem xét và có kiến nghị để cho Ủy ban huyện chỉ đạo các ban ngành có liên quan sớm vào cuộc điều tra làm rõ cái vụ việc các cái điểm cháy trong thời gian vừa qua. Bình Phước đang bước vào cao điểm của mùa khô.
Cùng với ban quản lý rừng phòng hộ Bù Đăng, các đơn vị quản lý.
Bảo vệ các diện tích rừng khác trên địa bàn tỉnh Bình Phước cũng đang tích cực trong công tác phòng chống cháy rừng.
Mọi công tác đều cố gắng đảm bảo cho rừng Bình Phước vượt qua mùa khô an toàn.